Trách nhiệm phát huy trí tuệ, Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025 đã thành công tốt đẹp. Công tác tìm kiếm các nạn nhân mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba vẫn đang được khẩn trương thực hiện.
Vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chương trình là các tin tức liên quan tới công tác khắc phục hậu quả sau mưa lũ và tình hình áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa quý vị, sáng nay Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã làm việc với công an các đơn vị địa phương về công tác ứng phó, khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Đồng thời đã có buổi làm việc với Sở Chỉ huy Tiền Phương đóng tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để triển khai phối hợp các phương án cứu nạn cứu hộ tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Tại buổi làm việc ở trụ sở công an thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế, công an các đơn vị địa phương Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế, Quảng Trị, trại giam An Điềm, Bình Điền, Nghĩa An.
Đã báo cáo với Thứ trưởng về tình hình thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai trên địa bàn và khu vực trại giam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao nỗ lực của công an các đơn vị địa phương trong việc ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Yêu cầu công an các địa phương tiếp tục phối hợp cơ quan chức năng triển khai quyết liệt hơn để tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ, giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả.
Đồng thời phải đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó tác nghiệp thực địa trong tình huống thiên tai.
Sáng cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã có buổi làm việc tại Sở Chỉ huy Tiền Phương tại xã Phong Xuân.
Thứ trưởng cho biết sẽ huy động mọi nguồn lực, phương tiện có thể để phối hợp một cách hiệu quả nhất với quân khu 4 trong triển khai phương án tác chiến, tìm kiếm nạn nhân mất tích còn lại.
Ngay sau đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã có buổi hội ý với Công an tỉnh Thừa Thiên Huế và các cục nghiệp vụ Bộ Công an để triển khai các phương án cứu hộ.
Cứu nạn các nạn nhân mất liên lạc tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Thượng tá Nguyễn Thanh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, hiện hồ thủy điện Rào Trăng Ba mới hoàn thành 70%, chưa tích nước, chưa được đưa vào hoạt động.
Tuy nhiên, do đường lên thủy điện có rất nhiều điểm sạt lở nên công tác cứu hộ gặp khó khăn, phải đưa máy móc để mở đường.
Triển khai lực lượng của bộ đấy thì từ Quảng Nam cho đến Hà Tĩnh cái đã. Trong cái phạm vi đấy thì là và ưu tiên tập trung cho Thừa Thiên Huế.
Bởi vì có những cái chuyện mà mình đang cần phải.
Gấp rút là như vậy.
Cho nên là tinh thần đề nghị là các đồng chí tiếp tục đề xuất những cái nội dung cụ thể để chúng ta thực hiện được cái yêu cầu đấy.
Trước đó, 80 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã sử dụng hai cano, 5 thuyền lớn ngược dòng lòng hồ thủy điện Hương Điền đến thủy điện Rào Trăng 4.
Tiếp tế lương thực, kiểm tra an toàn các hồ đập và tìm kiếm người mất tích ở Rào Trăng Ba.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại khu vực tiểu khu 63.

Tại đây thì hiện lực lượng cứu nạn cứu hộ đang phối hợp với quân đội, y tế để vệ sinh thi thể của những nạn nhân tìm được chuyển về bệnh viện.
Trong chiều nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tăng cường phương tiện máy móc có trang bị đèn chiếu sáng để tiếp tục khẩn trương tìm kiếm các nạn nhân mất tích còn lại.
Tại tiểu khu 67, đồng thời quyết tâm sớm thông đường lên thủy điện Rào Trăng Ba.
Đến khoảng 17 giờ chiều nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy 9 thi thể của đoàn cán bộ bị nạn.
Tại trạm kiểm lâm 67 để đưa được các thi thể ra khỏi hiện trường, 7 máy xúc đã hoạt động hết tốc lực để gạt lớp đất đá dày từ 2 đến 3 mét.
Các lực lượng chức năng đang tiếp tục tìm kiếm.
Và những thông tin mới nhất chúng tôi sẽ liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Tin liên quan tới áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hồi 13 h ngày 15 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 14,1 độ Vĩ Bắc, 118,5 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 600 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 16 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 14,8 độ Vĩ Bắc, 112,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 13,5 đến 17 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 111,5 đến 119,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Theo thông tin tại cuộc họp ứng phó với hoàn lưu bão số 7 và áp thấp nhiệt đới diễn ra vào sáng hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết.
Trong những ngày qua, tại nước ta liên tục xảy ra những hình thái thời tiết dị thường chưa từng xảy ra, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và của.
Đặc biệt từ 13 h ngày 15 tháng 10 đến 13 h ngày 16 tháng 10, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão số.
Trong 10 ngày qua, từ ngày mùng 5 tháng 10 đến nay, miền Trung đã liên tục hứng chịu thiên tai dị thường, chưa bao giờ xảy ra trong khoảng thời gian ngắn, dồn dập.
Tập trung vào địa bàn trọng điểm.
Dễ bị tổn thương của cả nước.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng cho biết, mưa lớn trên diện rộng, hoàn lưu của bão số 7 đã gây nhiều hình thái thiên tai tiêu cực, khiến 40 người thiệt mạng.
Trong đó Quảng Trị là 12, Thừa Thiên Huế 8, Quảng Nam 9, thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.

Thể mạnh lên thành bão số 8, tiếp tục đe dọa miền Trung.
Vì vậy, yêu cầu các địa phương không được lơ là về công tác ứng phó.
Trong đó, cần tăng cường công tác quản lý, hướng dẫn tàu thuyền trên biển.
Về nơi tránh trú an toàn, kể cả tàu thuyền ở nơi neo đậu.
Tránh để lặp lại sự cố về tàu, thuyền như những ngày qua.
Ngoài ra, cần chú ý về hệ thống đê điều.
Điểm đặc biệt của cơn áp thấp nhiệt đới lần này có thể kéo dài.
Vì vậy các địa phương cần phải chuẩn bị tinh thần.
Cơ quan dự báo khí tượng cũng cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở.
Tại các tỉnh miền núi phía Bắc và ngập úng các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An.
từ thái bắc đến hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội

phát động chiến dịch hỗ trợ cứu nạn rà soát đánh giá thiệt hại

Đất đã có chủ quyền của người khác gây mất an ninh trật tự. Thưa quý vị, thời gian gần đây, theo thị hiếu của người tiêu dùng trên thị trường, đặc biệt là các trang mạng xã hội.
Chào bán nhiều sản phẩm với lời quảng cáo là đặc sản vùng miền chính hiệu.
Tuy nhiên, nhiều khách hàng khi nhận về chỉ là sản phẩm kém chất lượng mạo danh các đặc sản vùng miền.
Một trong những sản phẩm được giao bán trên mạng nhiều nhất là trái cây tươi đặc sản, hạt khô, thực phẩm các loại.
Chị Phạm Thị Hồng Ngọc, ngụ quận 5 tp hcm là một trong những người thường mua thực phẩm trên mạng.
Hoặc thực phẩm được người quen giới thiệu và thường là chọn các loại đặc sản.
Vì chị nghĩ đặc sản thì sẽ vừa tươi vừa ngon. Nhưng nhiều lần chị đã gặp phải sản phẩm bị hư hỏng.
Do không được bảo quản đúng cách, kém chất lượng và cả không thể sử dụng được.
Họ đều giới thiệu là sản phẩm nhà làm, sản phẩm thuần tự nhiên.
Lấy trực khai thác trực tiếp từ ở biển hoặc là trồng ở không phân thuốc.
Nhận về thì cũng có cái dùng được.
Nhưng mà sử dụng thì không có yên tâm lắm.
Tại vì người ta nói vậy nhưng mình cũng không có cái chỗ nào.
Không có cái giấy chứng nhận gì là không có cái cơ quan nào chứng nhận.
Cả những sản phẩm từ thiên nhiên thì luôn mang lại cái lợi ích nhất định cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên để có được một sản phẩm được đánh giá là chất lượng.
Nó còn phụ thuộc rất là nhiều yếu tố.
Trong đó thì theo tôi là cái nền tảng để sản xuất và bảo quản là quan trọng nhất.
Mà cái tiêu chí là phải đảm bảo được cái chất lượng.
Hiện nay phần lớn hàng đặc sản vùng miền được chào bán trên mạng.
Từ trái cây tươi, hạt khô đến các loại thịt, cá, gà khô.
Đều được quảng cáo đặc sản chính hiệu nổi tiếng, được lấy tận gốc hoặc nhà làm.
Nhưng phần lớn mặt hàng này đều mập mờ về chất lượng nhãn mát.
Còn khách hàng chỉ nghe nói đến tên thương hiệu sản phẩm.
Mà không dành nhiều thời gian để kiểm chứng hàng hóa.
Chính vì hiện nay, việc kinh doanh trên mạng diễn ra quá dễ dàng.
Nên quyền lợi người tiêu dùng rất khó đảm bảo.
Điển hình vụ Pate Minh Chay là một ví dụ.
Khi một số trường hợp khách hàng sử dụng pate thương hiệu này.
Bị ngộ độc nặng phải cấp cứu tại bệnh viện.
Việc mua hàng thực phẩm trên mạng không chỉ mang tính may rủi.
Ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người tiêu dùng.
Mà khi gặp vấn đề cũng khó quy trách nhiệm hoặc có biện pháp xử lý.
Đăng ký kinh doanh thương mại điện tử.

bị ngộ độc nặng và cấp cứu tại bệnh viện

ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người tiêu dùng

Và người ta giao dịch hàng hóa rất là nhỏ lẻ bằng các phương tiện giao thông như Grab và Grab. Đấy.
Nên cái việc kiểm tra xử lý của chúng tôi rất là nhiều, gặp rất là nhiều khó khăn.
Để tránh hậu quả đáng tiếc khi mua hàng hóa trên mạng.
Người tiêu dùng nên cảnh giác thận trọng trước những món hàng hấp dẫn.
Được giới thiệu là đặc sản, giá cả được khuyến mãi đậm.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cần tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát chặt chẽ việc kinh doanh online.